Trước phản ánh của báo chí về việc sách giáo khoa môn tiếng Việt lớp 1 có một số nội dung chưa phù hợp.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo kiểm tra, làm rõ và có phương án xử lý phù hợp về vấn đề này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn gửi Hội đồng Quốc gia thẩm định sách giáo khoa môn tiếng Việt lớp 1.
Về việc rà soát báo cáo về nội dung sách giáo khoa môn tiếng Việt lớp 1.
Trước đó, Bộ đã tiến hành kiểm tra khảo sát ở một số địa phương.
Kết quả kiểm tra cho thấy sách giáo khoa lớp 1 đã được các nhà trường lựa chọn tổ chức dạy học bước đầu đáp ứng yêu cầu.
Tuy nhiên, những ngày qua, nhiều phương tiện truyền thông đại chúng đã phản ánh về việc sách giáo khoa môn tiếng Việt lớp 1.
Có một số nội dung chưa phù hợp với học sinh lớp 1.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị hội đồng ra soát kiểm tra các nội dung báo chí nêu.
Báo cáo của Hội đồng thẩm định gửi về Bộ Giáo dục và Đào tạo trước ngày 17 tháng 10.